Tổ chức quốc tế trong lĩnh vực môi trường đã giúp cho nhiều địa phương có được những sinh kế mới.
Và có nhiều chuyển biến tích cực về môi trường.
Hợp tác quốc tế trong lĩnh vực môi trường đã mang đến cho chúng ta nhiều cơ hội.
Trong vấn đề khôi phục, bảo tồn thiên nhiên, thích ứng một cách thông minh với biến đổi khí hậu.
Và trên hết là nâng cao nhận thức của mỗi người dân về bảo vệ môi trường.
Nhờ chính những mô hình thực tiễn được áp dụng tại nhiều nơi trên cả nước.
Năm 2014, với sự hỗ trợ của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID.
Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN đã điều phối và thực hiện sáng kiến Liên minh Vịnh Hạ Long Cát Bà.
Liên minh được thành lập nhằm xây dựng cơ chế hợp tác giữa nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng địa phương.
Từ đó thúc đẩy hoạt động bảo tồn, bảo vệ môi trường tại Vịnh Hạ Long và quần đảo Cát Bà.
Các bên liên quan trong liên minh sẽ xây dựng tầm nhìn.
và định hướng kế hoạch hoạt động của liên minh.
Bao gồm việc tăng cường nhận thức của công chúng về hiện trạng môi trường.
Thúc đẩy tiêu chuẩn chứng nhận xanh cho các công ty kinh doanh tàu nghỉ đêm.
Nâng cao chất lượng nước ở Hạ Long Cát Bà.
Cũng như đề cử khu di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long mở rộng.
Bao gồm cả quần đảo Cát Bà.
Câu chuyện về Liên minh Vịnh Hạ Long Cát Bà.
Chỉ là một trong rất nhiều hoạt động môi trường mà các tổ chức quốc tế đã và đang hỗ trợ Việt Nam thực hiện trong nhiều năm qua.
Là một quốc gia giàu tài nguyên thiên nhiên.
Thế nhưng có một thực tế là chúng ta chưa thực sự khai thác được nguồn tài nguyên thiên nhiên ấy một cách bền vững.
Hay nói một cách khác, chúng ta hầu như chưa thực sự chú trọng đến công tác phục hồi và bảo tồn.
Chính vì vậy, nhiều tổ chức quốc tế đã sẵn sàng đến với Việt Nam.
Hỗ trợ Việt Nam trong việc định hướng, khai thác tiềm năng vốn có một cách bền vững hơn.
Để cân bằng giữa bảo tồn và phát triển luôn là vấn đề thách thức.
Tuy nhiên, chúng ta phải luôn nghĩ về lợi ích lâu dài.
Bởi môi trường bảo đảm con người mới khỏe mạnh.
Nhờ tài nguyên được bảo tồn, con người mới có thể kinh doanh để phát triển được.
Vì thế trong mỗi một quyết định, cần suy nghĩ về việc đánh đổi môi trường như thế nào.
Bảo tồn ra sao?
Sự tác động tới thiên nhiên là không tránh khỏi.
Nhưng tác động tới phần nào.
Cái nào hy sinh và không thể hy sinh.
Các bên cần có đối thoại cởi mở để bảo đảm cùng hướng tới mục tiêu chung.
Chứ không thể nhà bảo tồn thì gìn giữ, còn kinh doanh lại phá hại.
IUCN là tổ chức đã có lịch sử 71 năm.
Chúng tôi hoạt động vì bảo vệ môi trường, tài nguyên thiên nhiên và sinh kế của nhân dân.
Chúng tôi coi Việt Nam là một đối tác quan trọng.
bằng chứng là chúng tôi đã hoạt động tại việt nam từ những năm một nghìn chín trăm tám mươi
Bởi Việt Nam có độ đa dạng sinh học cao mà nhiều quốc gia khác không có được.
Bởi vậy, nếu để mất sẽ không có gì có thể thay thế.
Việt Nam đang trong quá trình phát triển nhanh và cũng xuất hiện nhiều các tổ chức xã hội đã tác động đến các hoạt động bảo vệ môi trường của chính phủ.
Tôi thấy hiện nay, chính phủ Việt Nam đã xây dựng nhiều văn bản pháp luật hoàn chỉnh.
Cần phải thực hiện hiệu quả các văn bản pháp luật này.
Và các tổ chức xã hội sẽ là đối tác quan trọng giúp chính phủ trong vấn đề bảo vệ môi trường hiện nay.
Chính phủ phải thể hiện rõ vai trò là đầu tàu trong vấn đề bảo vệ môi trường.
Thích ứng với biến đổi khí hậu cũng là một trong những mục tiêu quan trọng mà nước ta đã và đang hướng tới.
Bởi Việt Nam vốn nằm trong số những quốc gia phải chịu tổn thương rất lớn từ biến đổi khí hậu.
Bắt đầu từ năm 2010, sáng kiến rừng ngập mặn cho tương lai MFF do Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP xây dựng vào năm 2006 đã được triển.
Khai tại Việt Nam.
Dự án tại Việt Nam chủ yếu nhận được sự tài trợ từ Cơ quan Phát triển Na Uy NORAD và Cơ quan Hợp tác Phát triển Quốc tế Thụy Điển SIDA, cùng các khoản đóng góp khác từ các đối tác và khu vực tư nhân, nên nguồn vốn tài trợ cho các dự án thường nhỏ.
Tuy nhiên, lại nhận được sự ủng hộ của chính quyền địa phương, triển khai MFF cũng giúp cho nhiều tổ chức xã hội Việt Nam nâng cao năng lực tuyên truyền cũng như quản lý.
Sau 8 năm triển khai chương trình, đã có 33 dự án được thực hiện.
Trải dài từ miền Bắc đến miền Nam với nhiều hình thức như tuyên truyền tới cải thiện sinh kế, vận động chính sách như dự án nuôi tôm dưới tán rừng ngập mặn, làng du lịch ở vùng sinh thái, giáo dục nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường cho trẻ em.
Phần lớn các dự án dù có quy mô không lớn nhưng đã đóng góp không hề nhỏ vào việc xóa đói giảm nghèo và tăng quyền cho cộng đồng thông qua phát triển sinh kế bền vững.
kết quả của các dự án cũng đã dẫn đến những thay đổi hành vi
Đã dẫn đến những thay đổi hành vi làm giảm sức ép lên tài nguyên thiên nhiên, đặc biệt là giảm đánh bắt thủy sản bất hợp pháp.
Ngoài ra, những dự án này cũng đã mang lại những nguồn thu nhập mới, chứng tỏ giá trị sâu rộng của các dự án tham gia MFF.
Có thể thấy rằng các dự án được các tổ chức quốc tế hỗ trợ triển khai tại Việt Nam chỉ có thể thành công nếu như nhận được sự hưởng ứng của cộng đồng và đặc biệt là sự đồng hành của chính phủ.
Để MFF có thể duy trì được hoạt động.
Rất cần được sự hỗ trợ của chính phủ.
Thì hiện nay chúng tôi đang là xây dựng những cái cơ chế để mà đảm bảo cái sự phát triển bền vững của AFF.
Và trong thời gian tới tôi rất hy vọng là có sự hỗ trợ nhiều hơn của chính phủ để đảm bảo là những hoạt động của MFF ấy thì hỗ trợ được những cái chương trình.
Những cái hoạt động của chính phủ để phục vụ và nâng cao hơn nữa cái công tác hiệu quả công tác quản lý nhà nước về tài nguyên và môi trường.
Đặc biệt là tài nguyên và môi trường vùng ven biển.
Chống thiên tai cũng như ứng phó biến đổi khí hậu. Tại thôn Mỹ Lợi thuộc xã Kỳ Sơn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhiều hộ gia đình cũng đã dần thay đổi phương thức canh tác sau khi dự án làng nông Thuận Thiên được triển khai tại khu vực này.
Mô hình làng nông Thuận Thiên do chương trình nghiên cứu biến đổi khí hậu nông nghiệp và an ninh lương thực Đông Nam Á CCAFS SEA.
Của tổ chức tư vấn quốc tế.
Về nghiên cứu nông nghiệp, nghiên cứu và xây dựng.
Làng nông Thuận Thiên được hiểu là cộng đồng trong làng cùng nhau áp dụng nhiều biện pháp nông nghiệp thông minh.
Để thích ứng và giảm nhẹ biến đổi khí hậu, bảo đảm sinh kế.
Trong làng nông thuận thiên Mỹ Lợi, cả cộng đồng chia thành bốn nhóm sở thích.
Bao gồm cải tạo vườn tạp, trồng rừng, sen canh và chăn nuôi.
Trong đó người nông dân cùng tham gia với chính quyền, nhà quản lý, nhà nghiên cứu.
Để đánh giá và xác định những giải pháp.
Kỹ thuật được cho là phù hợp và khả thi nhất trong điều kiện đặc thù của địa phương.
Để làm được điều này, đơn vị thực hiện là Trung tâm Nông lâm Thế giới.
Đã lắp đặt hệ thống quan trắc khí tượng thủy văn cơ bản tại thôn.
Phục vụ đo đạc những thông số cần thiết trong sản xuất nông nghiệp.
Những thông số này được đối chiếu với thông tin chính thức từ trạm khí tượng thủy văn.
Và kinh nghiệm thực tế của người dân qua những hội thảo xây dựng kịch bản.
Sẽ chuẩn bị những kế hoạch phù hợp với từng điều kiện thời tiết.
Những ngôi làng nông thuận thiên được coi là những cộng đồng tiên phong.
Trong việc thực hiện các giải pháp nông nghiệp ứng phó thông minh với biến đổi khí hậu.
Tính hiệu quả từ những dự án mà các tổ chức quốc tế hỗ trợ thực hiện tại Việt Nam.
Đã cho thấy hướng đi đúng đắn và cần thiết trong việc học hỏi những mô hình thực tiễn từ quốc tế.
Thế nhưng việc triển khai những dự án như vậy tại Việt Nam cũng gặp phải không ít khó khăn.
Đặc biệt là cần huy động nguồn lực.
Tôi thấy là cái khó khăn rất lớn là cái sự lồng ghép các cái nguồn lực của địa phương.
Phải qua rất nhiều năm triển khai dự án thì chúng tôi mới có thể có được cái sự vào cuộc của các chính quyền.
Đặc biệt là cấp tỉnh để huy động các nguồn lực cụ thể khác nhau để giúp cho các chương trình nhỏ ở dưới cấp xã.
Trong thời gian tới, vấn đề hỗ trợ của các tổ chức quốc tế tại Việt Nam trong lĩnh vực môi trường.
Có lẽ sẽ còn gặp nhiều thách thức hơn nữa bởi các nội.
Dung hợp tác sẽ không chỉ dừng lại ở mức nâng cao năng lực cơ bản mà còn đòi hỏi các vấn đề chuyên sâu hơn.
Có kết quả chính sách cụ thể hơn và cần huy động các nguồn đồng tài trợ lớn hơn trước đây.
Đâu đó còn có suy nghĩ hợp tác quốc tế đơn thuần là tìm kiếm nguồn tài trợ.
Và chỉ tham gia hợp tác khi nguồn tài trợ rõ ràng và cụ thể.
Tư duy này phần nào cản trở phát triển tính chủ động và tính chiến lược trong một số hoạt động hợp tác quốc tế.
Và có lẽ chính chúng ta cũng cần phải chủ động hơn nữa trong việc kết nối.
Triển khai những dự án, mô hình thực tiễn quốc tế tại Việt Nam.
Từ rất lâu, tôi cho rằng cái đóng góp của các tổ chức phi chính phủ.
Đặc biệt là các tổ chức phi chính phủ quốc tế đối với cái sự nghiệp bảo vệ môi trường của Việt Nam là rất lớn.
Trước hết là bởi vì rằng là môi trường là vấn đề mới.
Cho nên những vấn đề mới đó thì cái hợp tác quốc tế là một cách tiếp cận giải pháp.
Để mà chúng ta không chỉ hiểu thêm vấn đề mà chúng ta còn có thêm nguồn lực.
Và chúng ta có nguồn lực không chỉ là tài lực.
Tức là tiền mà chúng ta còn có vật lực và nhân lực.
Cái nguồn nhân lực thông qua hợp tác quốc tế, thông qua các cái tổ chức NGO vào Việt Nam giúp.
Thì đã đào tạo gọi on job training, đào tạo tại chỗ được một cái đội ngũ.
Tôi cho hiểu biết về môi trường hiện nay là rất tốt.
Thì đấy là một cái đóng góp tôi cho rằng lớn.
Cái điểm thứ hai tức là các tổ chức quốc tế với kinh nghiệm của họ.
Thì họ làm rút ngắn được cái khoảng cách.
Tức là họ chia sẻ sớm được những bài học kinh nghiệm thành công từ các nước áp dụng vào Việt Nam.
Có.
Thấy cái được lớn nhất của chúng ta khi nhận được sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế trong lĩnh vực môi trường.
Đó chính là sự thay đổi nhận thức của cộng đồng.
Từ những hướng dẫn và hoạt động thực tiễn.
Chính mỗi người dân đã hiểu được tác động của mỗi dự án là như thế nào.
Mang lại nguồn sinh kế hiệu quả ra sao?
Và kể cả khi dự án kết thúc.
Thì họ vẫn có thể sử dụng nguồn kiến thức ấy để duy trì mô hình hiệu quả tại địa phương mình.
Trong thời gian tới, chúng ta cũng cần chủ động hơn nữa trong hợp tác quốc tế.
Áp dụng các dự án môi trường tại nhiều địa phương.
Tận dụng tối đa nguồn lực quốc tế hỗ trợ môi trường.
Để có thể cải thiện được tổng quan môi trường của nước ta.
Hướng đến mục tiêu phát triển bền vững trong một tương lai không xa.
Tăng cường hợp tác quốc tế và chủ động tiếp nhận sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế.
Sẽ là phương thức hiệu quả để nước ta có thể hành động tốt.
trong những mọi việc

Và cải thiện được chất lượng môi trường cũng như bảo tồn hệ sinh thái.
Một cách hiệu quả hơn trong tương lai.
Do ảnh hưởng từ đợt mưa lớn vào những ngày cuối năm vừa qua.
Nên tại nhiều điểm trên bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc giao thông và ảnh hưởng lớn đến hoạt động du lịch.
Đến nay đã gần một tháng trôi qua nhưng công tác khắc phục vẫn còn chưa hoàn thành.
Kéo theo đó là những nguy cơ mất an toàn tiềm ẩn dọc theo tuyến đường này.
Đây là điểm sạt lở thứ ba trên tuyến đường lên bán đảo Sơn Trà.
Mà nhóm bạn trẻ này gặp phải trong chuyến đi dã ngoại cuối tuần của mình.
Điểm sạt lở này là nặng nhất, khiến cả nhóm phải rất khó khăn mới có thể vượt qua được.
Là em gặp được hai cuộc sạt lở. Cuộc sạt lở đầu tiên là em cứ ngỡ là cái đường chặn rồi.
Không thể nào lên được nhưng mà có một đường mòn lên.
Nên em và các bạn cố gắng đưa xe qua.
Muốn kiến nghị hay là muốn yêu cầu lên những các cơ quan chức năng.
Có những biện pháp hợp lý để tránh những tình trạng sạt lở đất như thế này.
Theo thông kê của Ban Quản lý Bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng.
Toàn tuyến đường trên bán đảo Sơn Trà đã xuất hiện đến 27 điểm sạt lở khác nhau.
Nhiều vị trí như tuyến đường cách suối Ôm 600 m bị sụt lún mương thoát nước.
Khu vực cây đa di sản, khu vực bãi Bắc, khu vực gần bãi Cát Vàng.
Tình trạng sạt lở này kéo dài hơn một tháng qua và hiện vẫn chưa khắc phục xong.
Nên không khỏi gây tâm lý lo lắng cho các du khách tham quan bán đảo này.
Hôm nay tôi cùng bạn tham quan bán đảo Sơn Trà và tuy đã sống ở Đà Nẵng đã lâu lắm.
Nhưng tuy nhiên, đây là lần đầu tiên tôi thấy tình trạng.
Lở đất đá như thế này và có những tảng đá to chắn cả lối đi.
Và tôi hy vọng rằng thành phố cần có những biện pháp hiệu quả.
I mean, it's a very big rock and no, it's not possible to go with motorbike. Để giúp những du khách như tôi có thể yên tâm hơn khi tham quan bán đảo Sơn Trà.
Hiện các lực lượng chức năng đã dọn dẹp tại hơn 20 vị trí.
Góp phần thông tuyến một số khu vực tại bán đảo Sơn Trà.
Tuy nhiên vẫn còn khoảng 4 điểm sạt lở nghiêm trọng.
Cùng với đó, theo ghi nhận của phóng viên.
Đã xuất hiện tình trạng sụt lún, sạt lở ngay dưới tuyến đường bê tông.
Việc này tiềm ẩn nguy hiểm rất lớn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Nhất là khi có mưa lớn.
Tình trạng sạt lở trên bán đảo Sơn Trà đã diễn ra nhiều năm qua.
Và đang ngày càng gây nguy hiểm cho khách tham quan.
Chính vì vậy, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Cần sớm có những biện pháp khắc phục sạt lở hiệu quả hơn.
Để tránh những nguy cơ xấu có thể xảy đến cho du khách.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững.
Phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Cuộc thi biến đổi khí hậu với cuộc sống do Trung ương Hội nước sạch và Môi trường Việt Nam.
Phối hợp cùng tạp chí Môi trường và Cuộc sống tổ chức.
Với chủ đề hạn hán và xâm nhập mặn, cuộc thi năm nay đã nhận được rất nhiều bài dự thi.
Đến từ mọi miền trên cả nước, cho thấy sự quan tâm nhiều hơn.
Đặc biệt là của thế hệ trẻ tới vấn đề biến đổi khí hậu.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với cuộc thi ý nghĩa này.
Biến đổi khí hậu đang diễn ra từng ngày và gây nên những tác động trực tiếp đến phát triển kinh tế xã hội.
cũng như đời sống của nhân dân.
Làm cách nào để người dân nhận thức được tác động của biến đổi khí hậu tới đời sống?
Cũng như tìm ra các giải pháp để thích nghi với biến đổi khí hậu là trách nhiệm chung của toàn xã hội.
Cuộc thi biến đổi khí hậu với cuộc sống do Trung ương Hội nước sạch và Môi trường Việt Nam.
Phối hợp cùng tạp chí Môi trường và Cuộc sống tổ chức.
Đã phần nào nâng cao được công tác tuyên truyền nhận thức về biến đổi khí hậu trong cộng đồng.
Đây là năm thứ hai liên tiếp giải thưởng được tổ chức, lấy đội ngũ thanh niên sinh viên làm trọng tâm.
Hướng tới mục tiêu nâng cao nhận thức và trách nhiệm của thế hệ trẻ, cộng đồng về thích ứng với biến đổi khí hậu.
Qua đó có những hành động ứng xử đúng đắn về biến đổi khí hậu.
Với chủ đề hạn hán và xâm nhập mặn, cuộc thi năm nay đã thu hút đông đảo sự tham gia của nhiều bạn sinh viên trên phạm vi cả nước.
Năm 2018 này thì chúng tôi chọn cái chủ đề là hạn hán và xâm nhập mặn.
Năm 2017 là chủ đề là lũ lụt, hạn hán và hành động của chúng ta.
Năm nay thì nó có cái sự khác biệt là ban tổ chức là mong muốn là mỗi năm sẽ chọn ra được một chủ đề.
Để là tuyên truyền để cho các bạn sinh viên là hiểu rõ hơn được về cái biến đổi khí hậu.
Vì thực tế là biến đổi khí hậu nó đang.
Tác động tới mọi mặt của đời sống xã hội.
Do vậy là ban tổ chức mới chọn là mỗi năm sẽ chọn một đề tài.
Đối tượng sinh viên là những cái hiểu biết về nhận thức nó đã rất rõ ràng.
Nó khác với cả trung học phổ thông và trung học cơ sở.
Vì là các bạn có thể là chính các bạn đã là một trong những là tình nguyện viên.
Có thể là đi tuyên truyền về biến đổi khí hậu.
Để giúp cho cộng đồng nâng cao được cái nhận thức về cái biến đổi khí hậu.
Các tác phẩm dự thi đều bám sát chủ đề và phù hợp với thể lệ cuộc thi, phân tích được tình hình hạn hán nói riêng và biến đổi khí hậu nói chung hiện nay.
Những giải pháp mà các tác phẩm năm nay đưa ra đã có tính thực tiễn hơn, thể hiện sự quan tâm của thế hệ trẻ với vấn đề biến đổi khí hậu.
Sau một năm phát động cuộc thi, ban tổ chức đã nhận được gần 500 tác phẩm, bao gồm nhiều bài viết, video clip, video clip tiểu phẩm của tác giả.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao 3 giải tập thể.
Một giải cá nhân, một giải tác phẩm nhiều lượt bình chọn nhất.
Giải nhất tập thể thuộc về clip Hướng đi nào cho người nông dân của nhóm Garden, Đại học Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Biến đổi khí hậu thì hiện tại thì là một cái vấn đề mà tất cả mọi người cùng biết đến và nó ảnh hưởng không chỉ ngày một ngày hai mà còn rất là lâu sau đấy.
Vì vậy nên mọi người cần có một cái chuẩn bị trước.
Hiểu biết về nó để có thể ứng phó trong tương lai.
Nhóm em cũng đã tham gia từ năm ngoái rồi.
Và năm nay thì chúng em tham gia thì để.
Thứ nhất là phù hợp với cái chuyên ngành của bọn em.
Thứ hai là để cho chúng em có cơ hội cọ xát và học tập từ các bạn của trường khác nữa.
Ý tưởng của em chính là đưa ra được những cái giải pháp cho người nông dân.
Khi mà người nông dân thì không nên tập trung vào một cái sản phẩm nông nghiệp cụ thể mà nên đa dạng hóa các sản phẩm nông nghiệp của mình ạ.
Cũng trong khuôn khổ cuộc thi năm nay.
Ban tổ chức đã quyên góp ủng hộ quỹ chung tay ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhằm hỗ trợ, chia sẻ với những bạn sinh viên tại nhiều gia đình khó khăn, chịu mất mát do ảnh hưởng của mưa bão, lũ lụt, hạn hán.
Quý vị thân mến, những hình ảnh về lễ trao giải vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của chương trình hôm nay.